Sau thời gian dài theo dõi, các trinh sát cũng nắm được phương thức, thủ đoạn hoạt động của kho này.
Cũng giống như kho của Nguyễn Ngọc và kho thứ nhất ở quận 9 của Đinh Trí Dũng.
Tức là khi xe bồn đến, bọn chúng sẽ xả trực tiếp dung môi và xăng nền.
Công đoạn này cũng mất từ 15 đến 20 phút, dài hay ngắn thì tùy thuộc vào xe cỡ lớn hoặc nhỏ.
Sau cùng bọn chúng sẽ đổ bột màu trực tiếp vào xe bồn.
Nếu là xăng A95 thì màu vàng, còn xăng E5 thì màu xanh. Để thực hiện những yêu.